có ai thoát được ra ngoài có có hai ba người
Có hai ba người. Anh có thấy người ta đập tường thoát ra ngoài? Đấy, có là lúc cứu hỏa đến là cứu được hai ba người ra ngoài rồi.
Thì tôi có đi ship hàng ở trong ngách 4398 đồ ăn.
Thì khi mà đến ngã tư kia thì thấy mọi người ở trong ngõ hô hầm là cháy rồi.
Tôi có chạy vào xem, thì trước tôi nói là có tầm hơn chục người đấy rồi.
Đấy, thì lúc đấy là lực lượng cứu hỏa chưa đến.
Sau 10 phút sau thì công an đến dập cứu người ra ngoài. Thì.
Lửa bốc rất to từ tầng trệt bốc lên đấy, thì không ai có thể vào cứu được.
Đấy, lúc đấy là 10 phút sau công an đến thì cứu được tầm 2-3 người ra ngoài.
Đấy, còn về sau nữa thì em không biết, vì thứ hai là người ta.
Lực chức năng nó di chuyển ra ngoài đấy.
Thì không cho đứng gần đám cháy nữa.
Đảm bảo an toàn.
Đấy, sau đó em ra ngoài.
thì em được công an đến rất là nhanh chóng

ngồi sau là em di chuyển ra ngoài
Ngay sau khi có thông tin về vụ cháy nhà trọ tại địa chỉ ngõ 43 đường Trung Kính.
phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, khiến 14 người tử vong và nhiều người bị thương.
Phó Chủ tịch Quốc hội và Bộ trưởng Bộ Y tế Đào Hồng Lan đã đến Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Để thăm và động viên các nạn nhân đang điều trị tại đây.
Liên quan đến công tác cấp cứu và điều trị.
Tiến sĩ bác sĩ Bùi Tuấn Anh.
Giám đốc Bệnh viện Giao thông Vận tải cho biết.
Bệnh viện đang tiếp nhận điều trị cho ba nạn nhân trong vụ cháy xảy ra trong đêm tại phố Trung Kính.
1 giờ 30 phút thì cấp cứu 115 có đưa một nạn nhân vào.
Nói là do nạn nhân cháy nhà tại số 119 Trung Kính.
Bệnh nhân này là bệnh nhân nữ 84 tuổi.
Vào viện trong tình trạng kích thích, đau đầu.
Người bám đầy tro bụi, khó thở và nghe có suy hô hấp.
Phổi ran rít hai bên.
Sau khi biết nạn nhân là trong vụ cháy thì bệnh viện đã tổ chức cấp cứu.
Dùng thuốc, thở oxy.
Sau đó thì khi bệnh nhân đỡ thở, khó thở hơn.
Bệnh nhân này được nhập khoa hồi sức tích cực điều trị.
Từ sau khi tiếp nhận biết là sẽ còn có rất nhiều nạn nhân nữa.
Thì bệnh viện đã tập trung toàn bộ nhân lực.
Con người trong kiếp trực.
Túc trực tại khoa cấp cứu để tiếp tục tiếp đón các nạn nhân.
Đối với những bệnh nhân tử vong ngoài viện.
Do bệnh viện không có nhà xác nên nạn nhân đã được di chuyển về nơi khác.
Về phía bệnh viện E, trao đổi qua điện thoại với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống.
Phó Giám đốc Bệnh viện E Phan Thảo Nguyên cho biết.
Theo báo cáo của kiếp trực bệnh viện.
Bệnh viện nhận được yêu cầu cử cán bộ y tế đến hiện trường của vụ cháy.
Ngay lập tức, tổ cấp cứu ngoại viện của bệnh viện E đến hiện trường.
Sau đó đưa thi thể của một nạn nhân đã tử vong đến nhà tang lễ Cầu Giấy.
Tính đến thời điểm sáng sớm ngày hôm nay thì chưa có trường hợp nào.
Liên quan đến vụ cháy vào cấp cứu và theo dõi sức khỏe tại bệnh viện E.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Các nạn nhân tử vong trong vụ cháy được đưa về nhà tăng lễ Cầu Giấy và bệnh viện 198.
có mặt tại nhà tăng lễ cầu giấy và bệnh viện một trăm chín mươi tám
Nhóm phóng viên của báo Sức khỏe và Đời sống cho biết.
Hiện nay tại đây vẫn chưa có bất cứ thông tin chính thức nào được đưa ra.
Liên quan đến vụ cháy, phía Công an tp Hà Nội đã có thông tin chính thức về vụ việc.
Theo đó, hồi 0 giờ 46 phút ngày 24 tháng 5 năm 2024.
Tổng đài 114 Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố nhận được thông tin báo cháy ở nhà dân.
Tại địa chỉ số 1 hẻm 31 ngách 98 ngõ 43 đường Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Ngay khi nhận được thông tin, công an thành phố đã điều động 50 cán bộ chiến sĩ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố và công an quận Cầu Giấy.
Lực lượng cảnh sát 113 công an quận Cầu Giấy, công an phường Trung Hòa khẩn trương đến hiện trường.
Phối hợp với các lực lượng khác của chính quyền và người dân địa phương tổ chức chữa cháy.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ông Đinh Tiến Dũng, Bí thư Thành ủy, ông Trần Sĩ Thanh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Cùng lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Lãnh đạo Công an tp Hà Nội và Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy.
Trực tiếp có mặt tại hiện trường, chỉ đạo công tác chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Đến khoảng giờ 52 phút cùng ngày, các đơn vị đã tiếp cận hiện trường.
Triển khai chữa cháy ngăn cháy lan cùng các mũi trinh sát tìm kiếm cứu người bị nạn.
Thời điểm này đám cháy đã phát triển mạnh, thiêu dụi nhiều xe máy, xe đạp điện và xe đạp tại khu vực sân.
Khói và khí độc bao trùm toàn bộ khu vực cháy.
Các lực lượng đã tổ chức phá khóa cổng chính, phá ô cửa sổ.
Tiếp cận vào bên trong ngôi nhà và cứu được 7 người mắc kẹt.
Trong đó có 3 người bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Đến 1 giờ 26 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Qua tìm kiếm sơ bộ, các lực lượng phát hiện 14 người tử vong.
Hiện Giám đốc Công an tp Hà Nội đang chỉ đạo các đơn vị liên quan, Công an quận Cầu Giấy.
Phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an khẩn trương điều tra.
Xác minh làm rõ nguyên nhân của vụ cháy để giải quyết xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, Công an thành phố tham mưu cho Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo các sở ngành có liên quan.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy tổ chức thăm hỏi động viên các gia đình nạn nhân khắc phục hậu quả sau vụ cháy.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin trước đó, vào rạng sáng ngày 24 tháng 5.
Khoảng giờ 30, ngọn lửa xuất hiện ở nhà số 1 cách 43 trên 98 trên 31 Trung Kính.
Chỉ trong ít phút, lửa bùng lên kèm nhiều tiếng nổ.
Ngôi nhà rộng khoảng 150 m hai với hai khối độc lập nằm đối diện nhau.
Ở giữa là khoảng sân rộng 55 m hai để sửa chữa và bán xe đạp điện.
Khối của chủ nhà ở cao 2 tầng một tum với 2 phòng, nơi cho thuê trọ 3 tầng với 12 phòng.
Trong đó hai vợ chồng chủ nhà ở trong hai phòng khu vực tầng 1.
Nhà trọ cho thuê ở cạnh cao 3 tầng, có 12 phòng.
Một nguồn tin cho biết tổng số thành viên trong gia đình chủ nhà là 7 người và có 17 người đăng ký thuê để ở.
Thời điểm xảy ra cháy, người dân xung quanh cùng chủ nhà đã phá cửa sổ tầng 2 để thoát ra ngoài.
Có 4 người đã thoát ra khỏi đám cháy.
Tại hiện trường, đám cháy đã thiêu dụi nhiều phương tiện xe máy, xe đạp, xe đạp điện để tại khu vực sân.
Phần khung thép và mái tôn che trước sân đã sập.
Ở nhà trọ bên cạnh, chị Võ Thị Hoài An cho biết chị bừng tỉnh bởi tiếng hô hoán cháy cháy cùng những tiếng nổ.
Chị và bạn cùng phòng vội vã chạy xuống với hai bình cứu hỏa.
Đấy là tầm 0 giờ 45 là em nghe tiếng hô cháy, thì em đang đứng ngay cửa nhà thì em nghe tiếng hô cháy.
Có mỗi một người hô nên là nó hơi bé.
Thì bọn em chạy ra thì nghe cô ấy bảo là xin bình cứu hỏa.
Tại vì cháy nhà vào trong kia.
Bọn em, bạn người yêu em vào giật cái bình cứu hỏa để chạy ra dập lửa.
Bạn ấy xịt hết hai bình với lại là mọi người cũng xịt tầm hơn 10 bình nhưng mà nó cũng không đáng.
Lắm, tầm 0 giờ 56.
tầng giờ năm mươi sáu thì bên cư mộ đến bình cứu hỏa đấy

Còn khỏe, còn chạy được là đi ra ngoài.

Hoàn toàn thì phải tầm hơn 4 giờ. Với lại là.
Ông Phạm Quốc Việt, đội trưởng đội hỗ trợ sơ cứu FAS Angel cho biết.
Hơn 10 thành viên của nhóm đã đến hiện trường hỗ trợ cứu nạn cứu hộ từ lúc 1 giờ sáng.
Căn nhà gồm nhiều phòng cho thuê trọ.
Trong các phòng có nhiều người.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ gặp khó khăn do lửa nóng và nhiều khói.
Ông Việt thông tin thêm, lực lượng cứu hỏa và đội đã rất nỗ lực để cứu các nạn nhân.
Nhưng sự việc quá đau lòng.
Vào rạng sáng hôm nay, lãnh đạo Bệnh viện Giao thông Vận tải cũng cho biết.
Bệnh viện tiếp nhận cấp cứu cho ba nạn nhân vụ hỏa hoạn ở Trung Kính.
Hiện cả ba nạn nhân này đã tạm thời qua cơn nguy kịch.
Trong đó có một nạn nhân cao tuổi, tình trạng nặng hơn.
Các nạn nhân sau cấp cứu đang được điều trị tích cực tại các khoa.
nằm trên giường bệnh của khoa cấp cứu bệnh viện giao thông vận tải sáng ngày hai mươi bốn tháng năm
Anh Hát, sinh năm 1989, nạn nhân trong vụ cháy, nói rằng.
Điều then chốt nhất để thoát nạn chính là cố gắng bình tĩnh.
Anh Hát kể lại, gần 1 giờ sáng, hai ba tiếng nổ lớn, sau đó là tiếng hô hoán kéo anh Hát khỏi giấc ngủ.
Sau đó lửa tràn ra khắp nơi, nguồn nhiệt lớn cháy cả vào cửa sổ nhà mình.
Từng học được những kinh nghiệm thoát nạn sau nhiều vụ hỏa hoạn.
Người đàn ông chợt nghĩ đến nếu chạy ra ngoài thì sẽ chết.
Giây phút quyết định, hai vợ chồng anh kiếm nhiều lớp vải thấm nước.
Cuốn thành nhiều lớp để che miệng và mũi rồi ở nguyên trong nhà.
Sau khoảng một tiếng, lực lượng cứu nạn tiếp cận hiện trường.
Họ được đưa ra ngoài và được cấp cứu tại Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Anh nói thêm, lúc ấy tôi tự trấn an mình và vợ không hoảng loạn, phải giữ bình tĩnh, đây là điều then chốt nhất.
Miêu tả thêm về căn nhà, người đàn ông nói rằng đây là dãy trọ cho thuê.
Phía dưới có cửa hàng sửa chữa xe đạp điện.
Vừa chuyển đến ở đây khoảng 2 đến 3 tháng, anh nói hàng xóm chủ yếu là người lao động.
Do phần lớn thời gian trong ngày là đi làm nên họ không giao tiếp nhiều với nhau.
Nói thêm với Tuổi Trẻ Online, bác sĩ Bùi Hồng Giang, trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Giao thông Vận tải cho biết.
Khoảng 1 giờ 30 phút cùng ngày, bệnh viện đã tiếp nhận ba người là nạn nhân trong vụ cháy.
Mỗi nạn nhân nhập viện cách nhau khoảng 30 phút.
Trong số 3 nạn nhân, một cặp vợ chồng nằm tại khoa cấp cứu với triệu chứng hô hấp đơn thuần.
Sau khi thở oxy, truyền dịch và thở khí dung thì đã ổn định.
Người còn lại là một cụ bà lớn tuổi đến bệnh viện trong tình trạng kích thích, suy hô hấp, thở oxy.
Dùng khí dung giãn phế quản, tình trạng đã ổn hơn, bệnh nhân được chuyển lên khoa hồi sức tích cực.
Theo bác sĩ Giang, ngay khi nhận được tin báo, bệnh viện đã chuẩn bị nhân lực, vật lực, máy móc tối đa để sẵn sàng tiếp nhận. Ông.
Trần Sĩ Thanh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cho biết đã có chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Điều tra nguyên nhân và thiệt hại, triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả của vụ cháy.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật các thông tin mới nhất về vụ việc.
mời các bạn đăng ký theo dõi kênh youtube của báo sức khỏe và đời sống